Một đường dây điều hành môi giới gái bán dâm qua mạng xã hội trên nhiều tỉnh thành.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam triệt phá thành công, bắt giữ 4 đối tượng.
Trước đó vào đêm ngày 22 tháng 4, Công an tỉnh Hà Nam đã kiểm tra nhà nghỉ Tùng Dương.
Ở phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, bắt quả tang bốn đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Chủ nhà nghỉ này là bà Hoàng Thị Vịnh, 52 tuổi.
Qua khám xét nhà nghỉ trên, lực lượng công an còn thu giữ 118 bao cao su, gần 80 triệu đồng.
Từ lời khai của gái bán dâm và bà Vịnh, đến ngày 19 tháng 6, Công an tỉnh Hà Nam đã bắt khẩn cấp.
Ba đối tượng Dương Trường Sơn 32 tuổi, Nguyễn Hữu Tú 23 tuổi và Dương Văn Mưu 22 tuổi.
Cùng chú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ từ tháng 12 năm 2020, cả ba đối tượng này đến thành phố Hà Nội.
Thuê nhà ở trọ rồi lập nick Zalo ảo Tiên ông trồng hoa và một số tài khoản khác.
Trên mạng xã hội để điều hành cái bán dâm.
Riêng tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, các đối tượng đã móc nối với bà Vịnh.
Để thuê một phòng cho bốn cô gái ăn ở sinh hoạt và hành nghề bán dâm.
Mỗi người đến mua dâm phải trả 400.000 đồng, trong đó 100.000 đồng trả tiền phòng cho bà Vịnh.
Đồng gái bán dâm phải chuyển khoản cho nhóm của Sơn.
Hiện công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định tạm giữ hình sự bà Vịnh cùng ba đối tượng.
Sơn, Tú và Mưu để tiếp tục điều tra mở.